Với tỷ lệ là 86,19% phiếu tán thành, Quốc hội đã thông qua nghị quyết về dự toán ngân sách nhà nước năm 2019. Theo nghị quyết về dự toán ngân sách nhà nước năm
2019, tổng số thu ngân sách nhà nước năm 2019 là 1.411.300 tỷ đồng.
Tổng số chi ngân sách nhà nước là 1.633.300 tỷ đồng, mức bội chi ngân sách nhà nước là 222.000 tỷ đồng.
Tương đương 3,6% tổng sản phẩm trong nước GDP. Tổng mức vay của ngân sách nhà nước là 425.
252 tỷ đồng. Quốc hội giao Chính phủ thực hiện một số biện pháp điều hành nhiệm vụ tài chính ngân sách năm 2019.
Như điều hành chính sách tài khóa chặt chẽ, phối hợp đồng bộ linh hoạt, đẩy mạnh thanh tra kiểm tra và công khai minh bạch việc sử dụng ngân sách nhà nước.
Tiết kiệm triệt để các khoản chi thường xuyên, giảm mạnh kinh phí tổ chức hội nghị, hội thảo, khánh tiết, đi nghiên cứu khảo sát nước ngoài.
Chính phủ thực hiện điều chỉnh mức lương cơ sở từ 1,39 triệu đồng một tháng lên 1,49 triệu đồng một tháng.
Điều chỉnh lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội, trợ cấp hàng tháng theo quy định và trợ cấp ưu đãi người có công với cách mạng.
Tăng bằng mức tăng lương cơ sở. Thời điểm thực hiện từ ngày 1 tháng 7 năm 2019.